Nhân kỷ niệm các ngày lễ lớn 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 và ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hôm nay, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội đã giới thiệu tour tham quan ảo 360 độ.
Tại di tích cách mạng nhà và hầm D67 và triển lãm ảnh online với chủ đề Thần tốc táo bạo bất ngờ chắc thắng.
Tour tham quan ảo tại khu di sản Hoàng thành Thăng Long cho phép người xem tìm hiểu không gian kiến trúc.
Cùng các thông tin, giá trị tiêu biểu của di tích nhà và hầm D67.
Tổng hành dinh của Quân đội Nhân dân Việt Nam những năm 1968, 1975.
Cùng với đó, trung tâm còn giới thiệu tới công chúng 120 hình ảnh, tài liệu hiện vật liên quan đến Đại thắng mùa xuân năm 1945.
Với chủ đề Thần tốc, táo bạo, bất ngờ, chắc thắng, triển lãm ảnh online giúp người xem hình dung một cách rõ ràng.
Có hệ thống về một trong những giai đoạn lịch sử quan trọng của cách mạng Việt Nam.